Từ 0 giờ sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu đợt giãn cách xã hội nghiêm ngặt nhất từ trước đến nay.
Các chốt kiểm soát trên địa bàn tăng cường tuần tra, kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát kiểm tra giấy thông hành gắt gao.
Những trường hợp không đủ điều kiện bị xử lý hoặc yêu cầu quay đầu xe.
Trong sáng nay, nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố đã vắng người qua lại hơn.
Tình hình kiểm soát người đi đường khá gắt gao.
Người dân, người lao động, công chức viên chức nằm trong nhóm được ra ngoài đường.
Phải có giấy đi đường, dấu hiệu nhận diện.
Riêng công chức thì mặc đồng phục theo hướng dẫn của thành phố.
Tại một số chốt kiểm soát có xảy ra tình trạng ùn ứ nhẹ.
Nhiều người tập trung tại chốt để xuất trình giấy đi đường.
Trong đó có khá đông người dân không đủ điều kiện qua bị yêu cầu quay đầu.
Ngay trong đêm, lực lượng vũ trang thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân.
Tăng cường công tác chốt chặn, kiểm soát, phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Các tổ công tác gồm lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ đã chia ra siết chặt kiểm soát.
Tại các trục đường lớn, các con hẻm mở tại khu dân cư, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Người dân gần như chấp hành tuyệt đối chủ trương chống dịch của thành phố.
Trên đường chỉ có một vài phương tiện chở hàng hóa thiết yếu.
Và lực lượng phục vụ công tác chống dịch đi lại.
Lực lượng quân đội sẽ phối hợp với lực lượng công an kiểm soát chặt chẽ.
Tuân thủ giãn cách xã hội cũng như chăm lo đời sống cho người dân trong 15 ngày thực hiện giãn cách.
Tất cả vì mục tiêu dịch bệnh sớm được đẩy lùi để cuộc sống người dân trở lại bình thường.